Ở thị xã Phước Long, ông Lê Văn Hồng, thông gia của gia đình ông Vinh bà Cao cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Ông Hồng năm nay 84 tuổi nhưng vẫn phải lủi thủi một mình với bếp núc thuốc men.